Công an tỉnh Nghệ An vừa bắt đối tượng Trần Quốc Lô về hành vi mua bán pháo, mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ 4 kg ma túy đá, một bánh heroin, một khẩu súng và 7 viên đạn cùng với nhiều tăng vật khác có liên quan.
Trần Quốc Lô trú tại huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An là mắt xích quan trọng trong đường dây mua bán vận chuyển trái phép.
Từ nước ngoài về Nghệ An rồi tiêu thụ trong cả nước. Đây là đối tượng rất nguy hiểm.
Thường xuyên mang theo vũ khí nóng và sẵn sàng chống trả lực lượng công an khi bị vây bắt.
Sau một thời gian kiên trì theo dõi, áp dụng tổng hợp các biện pháp nghiệp vụ.
Ngày 28 tháng 4 tại xã Khánh Hợp, huyện Nghi Lộc, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và Công an huyện Nghi Lộc.
Đồng chủ trì đã bao vây bắt giữ khẩn cấp Trần Quốc Lô cùng.